Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức COVID-19 trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế. Thưa quý vị, mới đây, Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh vừa có thông báo khẩn về tổ chức hoạt động vận tải trên địa bàn thành phố, đảm bảo thích ứng an toàn, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 trong thời gian thực hiện nghị quyết 128 của Chính phủ. Theo đó, từ ngày 27 tháng 10 sẽ cho hoạt động lại hoạt động vận tải hành khách bằng ô tô gồm taxi, xe buýt, xe du lịch.